Ngày 10 tháng 10, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đoàn công tác liên ngành rà soát kiểm tra an toàn.
Đối với tour du lịch mạo hiểm tại thác Datanla, Đà Lạt.
Tại đây, đoàn công tác liên ngành đã tiến hành kiểm tra khu vực đón khách, trang thiết bị, quy trình.
Hoạt động bảo đảm an toàn cho du khách, trang thiết bị và hoạt động tổ chức sơ cấp cứu tại chỗ.
Đồng thời kiểm tra trực tiếp từng lộ trình đi xuống khu vực thác, trượt thác, luồn rừng, trượt cát.
Hệ thống dây neo tay vịn, cấp độ an toàn đảm bảo cho du khách trên toàn bộ hành trình.
Sau khi kiểm tra thực tế, đoàn công tác đã thống nhất một số nội dung với đơn vị quản lý.
Khu du lịch thác Dantala và 8 đơn vị tham gia khai thác tuyến du lịch này, như đề nghị bỏ nấc nhảy.
Từ độ cao 11 mét từ đỉnh thác xuống chân thác số 5, chỉ cho phép du khách nhảy từ độ cao 7 mét.
Yêu cầu đơn vị quản lý khu du lịch thác Dantala ký kết hợp đồng với các nhân viên y tế.
Cơ sở y tế đảm bảo trực hàng ngày.
Tại các điểm trực trên lộ trình du lịch mạo hiểm.